Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết dự toán ngân sách nhà nước năm 2021.
Trong đó, dự thảo nghị quyết cũng quy định việc điều chỉnh, bổ sung dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Việc điều chỉnh bổ sung dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Nghị quyết dự toán ngân sách nhà nước năm 2021 quy định tăng bội chi ngân sách trung ương là 133.500 tỷ đồng.
Trong năm 2020, không thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở, lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng.
Bổ sung dự toán thu ngân sách nhà nước 533,647 tỷ đồng từ nguồn 70% lệ phí xuất nhập cảnh được phép để lại từ năm 2011 đến năm 2014 còn dư của Bộ Công an.
Bổ sung dự toán thu chi ngân sách trung ương 26.142,81 tỷ đồng từ nguồn quỹ hỗ trợ sắp xếp và phát triển doanh nghiệp và nguồn tài chính hợp pháp khác.
Bổ sung dự toán thu ngân sách nhà nước và chi đầu tư phát triển 76,296 tỷ đồng để thực hiện dự án hỗ trợ các xã đặc biệt khó khăn.
Thuộc chương trình 135 cho năm địa phương.
Giang, Hòa Bình, Quảng Trị, Kon Tum và Trà Vinh, cho phép sử dụng 2.500 tỷ đồng trong kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020 để cấp bù chênh lệch lãi suất và phí quản lý đến ngày 31 tháng 12 năm 2018 cho Ngân hàng Phát triển Việt Nam.